Thường kỳ tháng 3 tháng 4 hàng năm, tạp chí Forbes sẽ chính thức công bố danh sách các tỷ phú USD trên khắp hành tinh.
Liệu Forbes sẽ bổ sung thêm tỷ phú USD nào của Việt Nam sau những cái tên đã được công nhận như Phạm Nhật Vượng, Nguyễn Thị Phương Thảo và Trần Đình Long?
Danh sách các tỷ phú USD trên thế giới năm 2021 của Forbes đã ghi nhận 6 doanh nhân người Việt Nam là ông Phạm Nhật Vượng, bà Nguyễn Thị Phương Thảo.
Ông Trần Đình Long, ông Hồ Hùng Anh, ông Nguyễn Đăng Quan và ông Trần Bá Dương.
Do biến động giá cổ phiếu, tính đến ngày 1 tháng 4 năm 2022, chỉ còn tỷ phú Phạm Nhật Vượng nằm trong top 1.000 người giàu nhất thế giới ở vị trí 413 với tổng tài sản 6,4 tỷ USD.
Ông cũng là người Việt đầu tiên được Forbes ghi vào danh sách năm 2013.
Cùng với những thành viên đã được xướng tên, hiện tại nếu tính tài sản theo giá trị của thị trường chứng khoán thì Việt Nam có một số doanh nhân có tài sản tỷ USD khác.
Với nhiều biến động thị trường trong năm qua, khiến tổng tài sản của nhiều gương mặt cũng thay đổi, danh sách tỷ phú năm 2022 của Forbes hiện đang được rất nhiều người mong chờ.
Dựa vào số tài sản trên sàn chứng khoán, Việt Nam hiện có 8 người đang nắm giữ tổng tài sản trên 1 tỷ USD.
Theo dự đoán của chúng tôi, bên cạnh 6 cái tên đã xuất hiện trong danh sách của Forbes năm 2021, ba gương mặt tiềm năng tiếp theo có thể ghi danh là ông Đỗ Anh Tuấn, ông Bùi Thành Nhơn và ông Nguyễn Văn Đạt.
Là người giàu thứ ba trên sàn chứng khoán Việt Nam sau tỷ phú Phạm Nhật Vượng và Trần Đình Long.
Ông Đỗ Anh Tuấn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sunshine Home, Phó Giám đốc Kiên Long Bank, hiện có tài sản lên đến 43.281 tỷ đồng.
Ông đang nắm giữ trong tay cổ phiếu của KLB, KSF, SCG và SSH. Tổng giá trị vốn hóa của tất cả các cổ phiếu mà ông Tuấn nắm giữ tương đương là 1,9 tỷ USD.
Tiếp đó, ông Bùi Thành Nhơn được đánh giá là gương mặt sáng giá, có thể lọt vào danh sách năm nay không chỉ nhờ tài sản cá nhân mà còn bởi sở hữu tổng tài sản gia đình lớn.
Ông từng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Đầu tư Địa ốc Nova và hiện nay đã từ nhiệm.
Tính đến ngày 1 tháng 4 năm 2022, ông Nhân sở hữu 275.150.364 cổ phiếu NVL trị giá là 22.727 tỷ đồng, tương đương 1 tỷ USD.
Là nhân tố chính trong hệ sinh thái của Nova Group, từ khi niêm yết, Novaland vẫn luôn duy trì vị trí ổn định trong bảng danh mục VN30.
Top 30 cổ phiếu có giá trị vốn hóa tốt nhất thị trường.
Năm 2021, Novaland được vinh danh trong top 50 công ty niêm yết tốt nhất năm 2021 tại lễ trao giải do Forbes tổ chức.
Ngoài ra, một nhân vật đang mấp mé bảng xếp hạng tỷ phú là ông Nguyễn Văn Đạt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Bất động sản Phát Đạt.
Hiện nay, ông là người giàu thứ 8 trên sàn giao dịch với 243 triệu.
690.510 cổ phiếu PDR đang nắm trong tay. Tổng tài sản của ông Đạt lên tới 22.590 tỷ đồng.
Xấp xỉ 1 tỷ USD.
Phương pháp được Forbes lựa chọn là để đánh giá quy mô tài sản của một cá nhân dựa vào giá cổ phiếu và tỷ giá hối đoái.
Ngoài ra, Forbes cũng đánh giá nhiều tài sản khác bao gồm sở hữu tại các công ty riêng.
Bất động sản, các tác phẩm nghệ thuật, du thuyền và nhiều loại tài sản khác.
Bên cạnh đó, các phóng viên của Forbes sẽ đến gặp và phỏng vấn các ứng viên trong danh sách tỷ phú.
Cùng những người có liên quan như nhân viên, đối thủ, luật sư và các chuyên viên phân tích từ các công ty chứng khoán.
Forbes cũng theo dõi những thỏa thuận mua bán tài sản, chuyển nhượng bất động sản, mua sắm các tác phẩm nghệ thuật của các ứng cử viên.
Theo cập nhật mới nhất từ Forbes, tổng tài sản 6 tỷ phú giàu nhất Việt Nam tính đến ngày 23 tháng 12 năm 2021.
Lên tới 19,5 tỷ USD, trong đó có những tỷ phú nâng tài sản lên gấp 2 lần chỉ sau chưa đầy 2 năm.
Đứng ở vị trí số 1 là tỷ phú Phạm Nhật Vượng với tổng giá trị tài sản là 7,5 tỷ USD.
Ông Phạm Nhật Vượng.
Chủ tịch tập đoàn Vingroup được xem là tỷ phú USD đầu tiên trên sàn chứng khoán Việt Nam. Từ ngày 7 tháng 3 năm 2011.
Với giá trị tài sản lên khoảng 21.200 tỷ đồng Việt Nam, tương đương với 1 tỷ USD Mỹ tại thời điểm đó.
Sau 2 năm, ông được vinh danh lần đầu là tỷ phú USD của Việt Nam trên bảng xếp hạng Forbes.
Đứng ở vị trí 974 thế giới với tổng tài sản là 1,5 tỷ USD.
Vị trí thứ hai, tỷ phú Trần Đình Long, 3,1 tỷ USD.
Năm 2021, ông Trần Đình Long tái xuất.
Trong bảng xếp hạng của Forbes sau lần đầu năm 2018.
Đến 24 tháng 12 năm 2021, Chủ tịch Hòa Phát vươn lên đứng ở vị trí thứ hai bảng xếp hạng của Việt Nam.
Với tổng tài sản là 3,1 tỷ USD, tăng hơn 800 triệu USD so với đầu năm.
HPG nằm trong nhóm Blue Chip dẫn dắt thị trường trong giai đoạn đầu và giữa năm.
Nhờ kết quả kinh doanh tăng đột biến, cổ phiếu của Hòa Phát trở thành tâm điểm chú ý.
Mã này tăng từ ngưỡng 31.000 đồng lên hơn 55.000 đồng vào đầu tháng 6.
Tiếp tục tiến gần 60.000 đồng.
Khi công bố kết quả kinh doanh quý 2. Kết quả này giúp tài sản của ông Long có thời điểm tiến gần ngưỡng 4 tỷ USD.
Ở vị trí thứ ba, tỷ phú Hồ Hùng Anh với tổng tài sản là 2,6 tỷ USD.
Đầu năm 2020, tài sản của tỷ phú này chỉ đạt 1,3 tỷ USD, đứng thứ tư trong danh sách tỷ phú Việt Nam.
Trải qua hơn một năm chịu tác động tiêu cực vì dịch covid mười chín.
Nhưng đến nay, tài sản của ông Hồ Hồng Anh được Forbes ghi nhận ở mức ấn tượng là 2,6 tỷ USD.
Mức tăng ấn tượng này đã đưa Chủ tịch Ngân hàng.
Techcombank lên top 3 trong danh sách người giàu nhất Việt Nam. Nữ tỷ phú Nguyễn Thị Phương Thảo, 2,5 tỷ USD.
Năm 2021 là một năm khó khăn đối với ngành hàng không trong nước.
Tuy nhiên, với những chiến lược phát triển cụ thể, Vietjet Air vẫn ghi nhận những dấu mốc phát triển đáng kinh ngạc.
Công ty cổ phần hàng không Vietjet Air vừa công bố báo cáo tài chính quý 3 năm 2021.
Theo đó, doanh thu thuần của Vietjet Air đạt 2.654 tỷ đồng, giảm 25.
So với quý ii và giảm 5,5 so với cùng kỳ năm trước.
Tuy doanh thu xuống thấp kỷ lục, nhưng đây là quý mà Vietjet Air có lợi nhuận gộp lên tới 559 tỷ đồng.
Cao nhất kể từ khi COVID-19 xuất hiện.
Ở vị trí thứ 5 là tỷ phú Nguyễn Đăng Quang với 2,2 tỷ USD.
Đứng thứ năm trong danh sách người giàu nhất Việt Nam là ông Nguyễn Đăng Quang, Chủ tịch Tập đoàn Masan.
Tính đến ngày 23 tháng 12, Forbes ghi nhận tài sản của Chủ tịch tập đoàn Masan ở mức 2,2 tỷ USD.
Cùng với tỷ phú Hồ Hùng Anh, ông Quang được biết đến là các doanh nhân Đông Âu thành công.
Trong ngành tương ớt, mì gói trước khi đưa công ty trở về Việt Nam và tạo dựng đế chế mới với Masan và Techcombank.
Vị trí thứ sáu là tỷ phú Trần Bá Dương và gia đình với 1,6 tỷ USD.
Người giàu thứ sáu ở Việt Nam là ông Trần Bá Dương, Chủ tịch Tập đoàn ô tô Trường Hải.
Công ty ô tô Trường Hải do ông Dương thành lập ban đầu chỉ bán xe.
Sau đó dần lắp ráp cho các thương hiệu nước ngoài như Kia và sản xuất xe buýt, xe tải thương hiệu Việt.
Hiện ông Dương đang nắm giữ khối tài sản lên đến 1,6 tỷ USD.
So với thời điểm tháng 2 năm 2020, tài sản của tỷ phú này đã giảm khoảng 100 triệu USD.